Thưa quý vị và các bạn, vào chiều tối ngày 12 tháng 1, Đại úy Trần Duy Hùng, Phó trưởng Công an phường Thủy Vân, thành phố Huế.
Đã anh dũng hy sinh khi khống chế đối tượng có hành vi chặn xe gây gổ, đe dọa người đi đường.
Ngay sau đó, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định thăng hai bậc quân hàm từ đại úy lên trung tá cho đồng chí Trần Duy Hùng.
Xót xa trước sự hy sinh của người chiến sĩ, trên các diễn đàn mạng xã hội, tất cả đều cảm động.
Hình ảnh lá cờ Tổ quốc ôm lấy thi thể người chiến sĩ trẻ đã giữ trọn lời thề, sẵn sàng xả thân vì nhân dân phục vụ.
Máu đổ xuống cầu vai đỏ thắm, vì bình yên cuộc sống thân yêu.
Xin vĩnh biệt Trung tá Trần Duy Hùng, xin được thắp nén tâm hương tiễn biệt người chiến sĩ.
Đã anh dũng hy sinh.
Vì bình yên cuộc sống. Dẫu là người quen hay chưa từng một lần gặp mặt, thì dòng lệ vẫn cứ tuôn rơi.
Không đau xót sao được khi anh, người chiến sĩ công an này còn quá trẻ.
Anh ngã xuống để lại mẹ già, vợ trẻ, con nhỏ.
Anh ngã xuống vì bình yên nhân dân, thật thương xót, chia buồn cùng gia đình, mong anh ra đi thanh thản.
Những tưởng rằng chỉ có bình yên và hạnh phúc đang hiện hữu, nhưng giữa thời bình có một lực lượng vẫn đang hàng ngày, hàng giờ đối mặt với hiểm nguy.
Thầm lặng hy sinh lợi ích cá nhân, gia đình và cả tính mạng của mình để bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Đó chính là lực lượng công an nhân dân.
Xin vĩnh biệt đồng đội của chúng tôi.
Chúng tôi sẽ thay anh tiếp tục viết lên những câu chuyện về bản lĩnh kiên trung.
Chiến sĩ công an anh hùng.
Thương anh, người lính công an nhân dân dũng cảm, càng đau xót hơn người vợ trẻ, con nhỏ mới 11 tuổi và người mẹ già.
Tri ân sự hy sinh cao cả đó, Bộ Công an đã quyết định thăng hai bậc quân hàm từ đại úy lên trung tá cho đại úy Trần Duy Hùng, Phó trưởng Công an phường Thủy Vân kể từ ngày 13 tháng 1.
Ngoài ra, Bộ Công an cũng hỗ trợ gia đình Trung tá.
Trần Duy Hùng 100 triệu đồng trích từ quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân nhằm động viên gia đình vượt qua nỗi đau này.
Rất nhiều cư dân mạng bày tỏ tiếc thương trước sự hy sinh của người chiến sĩ trẻ.
Vô cùng khâm phục và thương tiếc Trung tá Trần Duy Hùng, một tấm gương sáng ngời trong phong trào học tập, thấm nhuần sâu sắc và thực hiện nghiêm túc 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân Việt Nam.
Xin được gửi lời chia buồn sâu sắc nhất tới gia đình chiến sĩ.
Nhìn đứa trẻ ngây ngô mà vô cùng đau xót. Mong gia đình cố gắng vượt qua mất mát to lớn này.
Sự hy sinh của người chiến sĩ trẻ để lại phía sau những mất mát không gì có thể bù đắp được.
Nhưng trong mất mát hy sinh ấy, anh là niềm tự hào của gia đình, của những người cha, người mẹ, người vợ.
Người con. Đó là động lực giúp họ vượt qua nỗi đau, cố gắng vươn lên để xứng đáng với những gì.
Mà con, chồng, cha của họ đã hy sinh vì đất nước. Thương xót đau lòng trước sự hy sinh đó.
Cộng đồng mạng cũng bức xúc lên án đối tượng phạm tội, kẻ đã cướp đi sự sống của người chiến sĩ trẻ.
Mong rằng tất cả những bệnh nhân đã khám và kết luận là bị tâm thần, có sổ tâm thần đều được.
Đưa vào diện quản lý tập trung, chứ để đi lang thang gây gổ rất nguy hiểm. Tội phạm ngày càng.
Manh động. Tôi nghĩ cần tăng cường trang bị bảo vệ cho các cán bộ thường xuyên phải đối phó với loại.
Tội phạm nguy hiểm này. Thật tiếc nuối và xót xa, căm phẫn bọn tội phạm. Nhân dân biết ơn sự hy sinh.
Của đồng chí. Trung tá Trần Duy Hùng, người chiến sĩ công an ưu tú, anh sẽ mãi là niềm tự hào.
Của lực lượng công an nhân dân. Mong đồng chí hãy bình an, yên nghỉ. Tổ quốc và nhân dân sẽ mãi nhớ.
Tới anh, người chiến sĩ có nụ cười hiền.